Có thể làm văn bản trình các bộ ngành liên quan và Thủ tướng xem xét ứng vốn đầu tư đối với công trình hạ tầng, trùng tu mang tính cấp thiết, đặc biệt là với dự án phòng cháy chữa cháy khu phố cổ Hội An và trùng tu di tích đặc biệt Chùa Cầu ngay trong năm nay.
Bảo đảm bảo tồn tối ưu các di sản văn hóa trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là di sản văn hóa thế giới Hội An.
Còn vào sáng ngày hôm qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức khai mạc giải chiến sĩ công an khỏe.
Và bắn súng quân dụng năm 2020. Đây là hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và 58 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tham gia giải gồm hơn 440 vận động viên đến từ công an các đơn vị địa phương sẽ tham gia tranh tài ở hai môn chiến sĩ công an khỏe và bắn súng.
Môn thi đấu chiến sĩ công an khỏe gồm nhóm tuổi từ 18 đến 35 thi đấu ở bốn nội dung: chạy 100 m, bật xa tại chỗ, co tay xà đơn và chạy vũ trang 3.000 m.
Nhóm tuổi trên 36 sẽ thi đấu 4 nội dung chạy 100m, chạy 1.500m, bật xa tại chỗ, co tay xà đơn.
Đối với nữ ở nhóm tuổi từ 18 đến 35 thi đấu 3 nội dung chạy 100 m, bật xa tại chỗ và việt dã nữ 2.000 m.
Nhóm trên 36 tuổi thi đấu cả ba nội dung chạy 100 m, 800 m và bật xa tại chỗ.
Môn bắn súng có hai nội dung CZ 75 cho nam và nữ và tiểu liên AK nam.
Để đảm bảo thời gian thi đấu, môn thi bắn súng đã tổ chức vào ngày 20 tháng 7.
Giải chiến sĩ công an khỏe và bắn súng quân dụng sẽ kết thúc vào ngày hôm nay 22 tháng 7.
Nhằm nâng cao ý thức và ứng phó với tình huống khi xảy ra sự cố cháy nổ tại các tòa nhà cao tầng trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Vào sáng ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại tòa nhà Vinpearl Beach Front Condotel, tọa lạc tại 78 80 đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Tình huống giả định xảy ra sự cố cháy tại khu vực dạp chiếu phim tầng 4 của tòa nhà.
Đám cháy nhanh chóng bùng phát và lan rộng sang khu vực lân cận.
Khi phát hiện cháy, lực lượng chữa cháy cơ sở đã triển khai dùng bình chữa cháy dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, do đám cháy bùng phát lớn ngoài tầm kiểm soát nên ban quản lý tòa nhà đã báo ngay cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp 114.
Sau khi nhận tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng 5 xe chữa cháy đến ngay hiện trường.
Lúc này đám cháy bùng phát lớn ở khu vực tầng 4 và lan sang các tầng trên kèm khói bao phủ dày đặc, khiến du khách và nhân viên hoảng loạn, chen lấn xô đẩy trong quá trình thoát nạn.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp phối hợp với lực lượng cơ sở đưa các nạn nhân bị thương ra xe cấp cứu và đưa nhân viên cũng như du khách đến khu vực an toàn, đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ dập tắt đám cháy.
Sau 20 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, công tác cứu nạn cứu hộ thành công và an toàn.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đơn vị đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Hồ Xuân Cường, sinh năm 1965, trú tại phường 9, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Bị can Hồ Xuân Cường là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Petro Tấn Phúc, được xác định có vai trò giúp sức cho đại gia Trịnh Sướng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng Petro Mỹ Hưng trong việc sản xuất buôn bán xăng giả.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 23 tháng 7 năm 2018, Cường đã thành lập công ty và giao cho Đặng Quốc Dũng làm giám đốc.
Từ ngày thành lập cho đến ngày 19 tháng 12 năm 2018, công ty của Cường đã liên doanh với công ty cổ phần khí Bình Minh do Lưu Văn Nguyện làm chủ tịch hội đồng quản trị để mua cho Trịnh Sướng tổng cộng là 16 triệu lít dung môi các loại.
Với tổng số tiền thanh toán là hơn 262,3 tỷ đồng.
Việc thỏa thuận mua bán dung môi cho Trịnh Sướng đều do Cường và Nguyện bàn bạc thống nhất.
Sau đó Nguyện và Cường giao cho Đặng Quốc Dũng đứng ra ký hợp đồng và làm các thủ tục mua bán với công ty cổ phần khí dầu khí Bình Minh.
Theo thỏa thuận, Trịnh Sướng cho Cường hưởng chênh lệch 150 đồng một lít dung môi mua bán tương xứng với số tiền 2,4 tỷ đồng.
Tổng tiền trên 31 hóa đơn mà công ty cổ phần thương mại dịch vụ Petro Tấn Phúc xuất khống là hơn 277,9 tỷ đồng cho công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử đối với Huỳnh Tấn Phước, 34 tuổi, trú tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước trong việc tranh chấp đất đai, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 28 tháng 11 năm 2019.
Phước và anh bạn dì ruột là Trần Văn Năng xảy ra mâu thuẫn. Lúc này bà Nguyễn Thị Tư là mẹ ruột của Năng đi đến can ngăn.
Bực tức vì không được Năng, không đánh được Năng nên Phước đã dùng tay đẩy mạnh vào vai làm bà Tư trượt ngã vào gốc cây và rơi xuống sông.
Sau đó bà Tư leo lên bờ và đi được một đoạn thì bị ngất xỉu. Phát hiện vụ việc, gia đình đã đưa bà Tư đi cấp cứu ngay sau đó.
Nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đi do bị sốc mất máu cấp, đa chấn thương ở ngực và bụng.
Trước đó, Tòa án Nhân dân huyện Long Hồ đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Phước 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Nhưng gia đình bị hại đã làm đơn kháng cáo yêu cầu tăng nặng hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét toàn bộ hồ sơ vụ án, hội đồng xét xử đã chấp nhận đơn kháng cáo của gia đình bị hại.
Và tuyên phạt bị cáo Phước 7 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Đột nhập vào tiệm cầm đồ để trộm cắp 5 xe máy, Liêu Anh Thái sinh năm 1982 trú tại phường 3 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 7, Liêu Anh Thái dùng kiềm đột nhập vào tiệm cầm đồ trên địa bàn phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm 5 xe gắn máy. Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Bạc Liêu nhanh chóng điều tra xác minh.
Và bố trí lực lượng bắt giữ Liêu Anh Thái khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng do có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Các đối tượng gồm Vòng A Sủi, Vòng A Hay là em ruột của Sủi, Ninh Văn Xuân, Phùn Quay Phóng, Phùn Văn Dũng và Lỉ A Tằng.
Quá trình điều tra xác định, vào đầu tháng 6 vừa qua, các đối tượng đã tổ chức đón 6 người quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào thành phố Móng Cái của tỉnh Quảng Ninh với mức tiền công là 4.000 nhân dân tệ một người.
Tất cả các đối tượng liên quan trong vụ án đều biết thời điểm hiện tại chính phủ Việt Nam và Trung Quốc.
Chưa cho phép công dân nhập cảnh trái phép nhập cảnh với mục đích du lịch.
Tuy nhiên, do nhận thức pháp luật hạn chế lại không có công việc ổn định nên các đối tượng đã bất chấp pháp luật.
Thực hiện hành vi tổ chức xuất nhập cảnh trái phép để vụ lợi.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục làm rõ.
Còn tại tỉnh An Giang.
Trong khi các lực lượng chức năng đang phải ngày đêm căng mình phòng chống dịch bệnh COVID-19 từ bên ngoài xâm nhập.
Thì một số đối tượng vì hám lợi đã lén lút câu móc với đối tượng người Campuchia tổ chức đưa người trái phép qua biên giới.
Bất chấp nguy hiểm dịch bệnh có thể lây lan, gây mất an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang.
Đến thời điểm hiện nay, tỉnh An Giang chưa ghi nhận trường hợp nào mắc COVID-19.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh, Công an tỉnh An Giang tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng, tăng cường tuần tra, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh trên các tuyến biên giới.
Cửa khẩu, nhất là tại các tuyến đường mòn lối mở.
Các anh biên phòng, công an với dân quân là làm tốt rồi.
Thì bây giờ người dân mong mỏi muốn là sự phối hợp chặt chẽ, làm cho tốt hơn nữa, là cho bà con là an tâm để làm ăn sinh sống.
Chỉ trong thời gian ngắn, Công an huyện An Phú phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang và lực lượng bộ đội biên phòng.
Đã phát hiện 11 vụ liên quan hơn 100 đối tượng có hành vi xuất nhập cảnh hoặc cư trú trái phép trên khu vực biên giới.
Điển hình, vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 6, tại khu vực xã Khánh An, huyện An Phú, lực lượng công an phát hiện Đỗ Văn Quên và Văn Linh.
Quốc tịch Campuchia đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia nên tiến hành bắt giữ.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Văn Khải là đối tượng trung gian trực tiếp liên lạc, tổ chức đưa người trái phép qua biên giới.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động có tổ chức, chuyên nghiệp, câu kết với số đối tượng ở Campuchia để thực hiện hành vi phạm tội.
Có nhiều cái trường hợp là xuất nhập cảnh là trái phép, nhất là cái số lao động tự do từ phía Bắc.
Tỉnh ở phía Bắc là đến cái địa bàn của huyện An Phú để tìm cách sang Campuchia trái phép để tìm cái nguồn lao động tại phía Campuchia.
Hơn nữa đó là cái đường biên giữa biên giới Việt Nam Campuchia chỉ có một con sông nhỏ và đối tượng chỉ sử dụng một cái vỏ lãi nhỏ.
Xô qua một cái thì có thể là tới biên giới.
Cho nên lực lượng là không thể nào bố trí là phương tiện vỏ lãi hay hoặc là cano để mà phục bắt, bởi vì nó rất gần, rất gần.
Vì vậy chỉ còn cách là chúng tôi chỉ sử dụng biện pháp nghiệp vụ để áp dụng để xử lý bắt đối tượng.
Trước hành vi xem thường pháp luật gây nguy hiểm cho xã hội của các đối tượng.
Cơ quan an ninh điều.
Tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với các đối tượng Đỗ Văn Quên, Văn Linh và Nguyễn Văn Khải.
Vì hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vừa qua cũng đã có xây dựng cái kế hoạch là triển khai tấn công là trấn áp các loại tội phạm trên địa bàn tỉnh An Giang.
Nhưng mà trong đó thì chúng tôi cũng luôn quan tâm các loại tội phạm là xuyên quốc gia.
Như là tội phạm ma túy, tội phạm là buôn lậu và các loại tội phạm khác.
Có liên quan đến tình hình là qua biên giới.
Mà đặc biệt nhất là các cái tội phạm có tổ chức đưa người là trái phép là qua biên giới.
Đây là một trong những cái biện pháp trong thời gian tới chúng tôi sẽ xử lý mạnh.
Đặc biệt nhất là phải tăng cường.
Các lực lượng chốt chặn ở các tuyến biên giới để đảm bảo được tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Bên cạnh sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Rất cần sự chung tay, góp sức của người dân sinh sống trên tuyến biên giới.
Trong việc tuyên truyền giáo dục người thân không vi phạm pháp luật.
Tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm, góp phần làm trong.
Địa bàn, xây dựng phát triển kinh tế xã hội vùng biên.
Hơn 50 bình khí cười trong một nhà kho nằm ngay trong khu dân cư.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu của thành phố Đà Nẵng phát hiện và bắt quả tang.
Vào trưa ngày 21 tháng 7, Công an quận Liên Chiểu đã bất ngờ vào một nhà kho có địa chỉ tại 35 Nguyễn Như Hạnh.
Thuộc địa bàn phường Hòa Minh phát hiện rất nhiều bình khí N2O hay còn gọi là khí cười đủ loại trọng lượng kích cỡ.
Qua làm việc với chủ nhà, kho hàng trên được một người chưa rõ lai lịch thuê gần một tháng nay và rất ít khi xuất hiện.
Người dân xung quanh cho biết người này thường xuất hiện vào buổi đêm và mỗi lần như vậy lại có hàng chục bình khí được nhập đến và xuất đi.
Tổng số bình khí cười được phát hiện tại kho là 51 bình.
Hiện đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã lập hồ sơ và làm việc với các đối tượng có liên quan để tiến hành làm rõ.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng nay với phần trình bày của biên tập viên Thế Cương.
Xin mời anh Cương ạ.
Xin cảm ơn chị Thu Hương, xin mời quý vị cùng đến với một số thông tin nổi bật được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết với nhan đề ngăn chặn nhiều vụ xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Nội dung bài viết thì đề cập đến việc thời điểm hiện tại cả nước vẫn đang áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Biên giới Việt Nam Campuchia vẫn đang được siết chặt, người dân nhập cảnh qua biên giới phải thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Việc các đối tượng đưa người qua lại biên giới trái phép thể hiện ý thức coi thường pháp luật và gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Trước tình trạng trên thì thời gian qua, lực lượng biên phòng, công an đang phải căng sức thực hiện nhiệm vụ kép trên tuyến biên giới.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự phòng chống buôn lậu, vừa tập trung công tác phòng chống dịch COVID-19, ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng liên quan đến dịch bệnh COVID-19, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết với nhan đề.
Nhiều trường đại học rộng cửa đón du học sinh về nước.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi các cơ sở giáo dục đại học đề nghị các trường trong nước tiếp nhận du học sinh Việt Nam trở về tránh dịch.
Và có nguyện vọng theo học các chương trình liên kết quốc tế.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm là cơ sở đầu tiên đồng ý tiếp nhận du học sinh tiếp tục học tập.
Theo đó, việc tiếp nhận sẽ dựa trên kết quả học tập, số tín chỉ của du học sinh đã tích lũy trong thời gian học ở nước ngoài.
Để xem xét miễn giảm hoặc học bổ sung tín chỉ, học phần cho người học theo các quy định hiện hành.
Bộ Công an thì cũng đã vạch ra nhiều điểm bất cập của Condotel.

Đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Sau khi chỉ ra hàng loạt các bất cập trong quy định pháp luật liên quan đến căn hộ du lịch Condotel.
Biệt thự du lịch, văn phòng lưu trú. Bộ Công an đề xuất các địa phương không triển khai thêm các dự án condotel mới.
Và thanh tra các dự án loại hình bất động sản trên.
Bộ Công an cũng cho biết hiện Bộ Tài nguyên và Môi trường chưa có hướng dẫn rõ việc cấp chứng nhận quyền sở hữu căn hộ du lịch.
Biệt thự du lịch sẽ được cấp cho chủ đầu tư hay cho.
Từng người mua căn hộ.
Việc chưa rõ ràng trong cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và quyền sở hữu loại hình này.
Ảnh hưởng tới việc thế chấp tài sản vay vốn ngân hàng.
Nguy cơ mất an toàn hệ thống tín dụng do hầu hết các dự án căn hộ du lịch.
Đều được chủ đầu tư thế chấp quyền sử dụng đất của dự án để vay vốn ngân hàng.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2020 thì có thể khai đăng ký xe qua mạng.
Đây là một trong 8 điểm mới của thông tư số 58/2020 tt-bca.
Sắp được Bộ Công an triển khai.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Theo thông tư số 52 của Bộ Công an.
Từ ngày 1 tháng 8, chủ ô tô có thể thực hiện đăng ký xe trực tuyến qua mạng internet.
Cụ thể, chủ xe kê khai thông tin của chủ xe vào giấy đăng ký theo mẫu trên trang thông tin điện tử.
Của Cục Cảnh sát Giao thông hoặc Cổng Dịch vụ Công Quốc gia để đăng ký xe trực tuyến.
Và nhận mã số thứ tự, lịch hẹn giải quyết hồ sơ qua email hoặc qua tin nhắn điện thoại.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, để triển khai và thực hiện thông tư số 58 năm 2020 của Bộ Công an.
Quy định quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Và thông tư số 59 năm 2020 của Bộ Công an quy định công tác nghiệp vụ cấp thu hồi đăng ký.
Biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Do Bộ Công an vừa ban hành cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, khi cả hai thông tư có hiệu lực.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 4 điểm tiếp nhận hồ sơ cho người dân đăng ký cấp và đổi biển.
Kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, người dân có thể thực hiện đăng ký cấp đổi biển.
Số xe trực tuyến bằng cách kê khai thông tin của xe, chủ xe trên trang thông tin điện tử.
Của Cục Cảnh sát Giao thông hoặc cổng dịch vụ quốc gia để đăng ký xe trực tuyến.
Để thực hiện chủ trương cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Từ ngày 1 tháng 8, tp hcm sẽ có 4 điểm tiếp nhận hồ sơ.
Cụ thể tại số 282 Nơi Trang Long tiếp nhận hồ sơ của người dân các quận.
Quận 1, quận 3, quận 5, quận 6, quận 10, quận 11, quận Phú Nhuận, Tân Bình và quận Bình Thạnh.
Điểm đăng ký cấp biển số xe ô tô Rạch Chiếc tiếp nhận tất cả các loại xe ô tô của các quận.
Quận 2, quận 9 và Thủ Đức.
Điểm đăng ký cấp biển số xe ô tô An Sương tiếp nhận hồ sơ của các quận.
Quận Bình Tân, quận Tân Phú, Gò Vấp, huyện Hóc Môn, Củ Chi.
Trừ các loại xe có tải trọng từ 5 tấn trở lên.
Và điểm mới thứ tư là điểm đăng ký cấp biển số xe ô tô Nam Sài Gòn.
Sẽ tiếp nhận tất cả các loại xe ô tô của các quận: quận 4, quận 7, quận 8.
Huyện Cần Giờ, Bình Chánh và Nhà Bè.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Phối hợp với Công an Ủy ban Nhân dân quận 7, quận Bình Tân và các cơ quan đơn vị.
Có liên quan xây dựng và triển khai thực hiện kế hoạch kiểm soát tải trọng xe theo mô hình cân.
Và sử dụng kết quả một cấp cân của hệ thống cân động tại các trạm thu phí trên địa bàn thành phố.
Quận Bình Tân và trạm kiểm soát tải trọng xe cầu Ông Lớn trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7.
Đồng thời, giao thông vận tải cũng được yêu cầu tham mưu dự thảo văn bản.
Để Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Công an có hướng dẫn cụ thể về sử dụng cân động xử phạt nguội phương tiện vi phạm.
Chở hàng quá tải trọng theo hướng hoàn toàn tự động, giảm sự tác động của con người.
Trong quá trình phát hiện xử phạt các phương tiện vi phạm tải trọng xe.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao công an thành phố chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Phối hợp với lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải và các lực lượng liên quan.
Trong quá trình triển khai thực hiện kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn thành phố.
Và trạm kiểm soát tải trọng xe cầu Ông Lớn trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Ủy ban Nhân dân quận 7 và quận Bình Tân.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp hỗ trợ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Trong quá trình triển khai kiểm soát tải trọng xe tại hai khu vực trạm thu phí nói trên.
Đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh đã sơ kết giai đoạn 1.
Và với những hiệu quả mang lại trong công tác điều hành, giám sát, quản lý tình hình an ninh trật tự.
Tại hai quận thí điểm là quận Nhất và quận 12, thành phố đã chỉ đạo các quận huyện, sở ngành khẩn trương xây dựng đề án.
Trở thành đơn vị thông minh và trước tiên là đẩy mạnh ở các quận.
Quận 9 nằm ở cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh, tiếp giáp với tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Trong thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo nhờ hệ thống camera.
Được bố trí ở các phường, các khu dân cư.
Tuy nhiên, việc này cũng kéo theo những bất cập là thiếu tính đồng bộ, liên kết.
Khiến công tác phòng ngừa truy xét đối tượng trong các vụ án gặp nhiều khó khăn.
Để đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong 6 tháng cuối năm.
Công an quận 9 đã phối hợp với các đơn vị chức năng thành lập trung tâm giám sát hình ảnh camera.
Thông tin các camera được tích hợp và quản lý trên nền tảng bản đồ số.
Với tọa độ và địa chỉ lắp đặt chính xác, cho phép truy xuất hình ảnh camera theo khu vực và địa chỉ cụ thể.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng khai thác sử dụng một cách hiệu quả nhất.
Bố trí cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ.
Và thường xuyên quan sát để phát hiện những cái dấu hiệu bất thường của các đối tượng.
Đặc biệt là trên đường phố và những cái khu vực trọng điểm để qua đó phục vụ cho cái công tác phòng ngừa tội phạm.
Chúng tôi cũng rất mong muốn sớm được các cấp lãnh đạo quan tâm đầu tư để triển khai cái giai đoạn 2.
Tức là sẽ phủ cái.
Hệ thống camera một cách rộng rãi hơn trên địa bàn.
Cái thứ hai là kết nối được với các cái hệ thống camera của các cái doanh nghiệp, các cái đơn vị trên địa bàn.
Cũng như là cái hệ thống camera trong nhân dân để qua đó là có một cái hệ thống camera rộng khắp.
Và phục vụ đắc lực hơn, hiệu quả hơn cho cái công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Trong kế hoạch về phát triển đô thị thông minh của tp hcm.
Có vai trò quan trọng của hệ thống camera điều hành.
Bên cạnh việc mời đơn vị tư vấn triển khai trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Các quận quyện sở ngành sẽ tiến hành kết nối hệ thống camera giám sát an ninh trật tự tại quận quyện.
Vào hệ thống camera điều hành chung của thành phố.
Dựa trên kiến trúc chính quyền điện tử mà thành phố đã ban hành để xây dựng.
Thì trong cái hệ thống điều hành thông minh thì ở bất kỳ quốc gia nào cũng vậy.
Hệ thống camera sẽ là một trong những hệ thống nền tảng.
Bởi vì các cái dữ liệu mà tích hợp được từ các hệ thống camera là những dữ liệu.
Hình ảnh trực quan sẽ giúp hỗ trợ rất là nhiều cho các cái hoạt động.
Đặc biệt là những hoạt động trong đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là giữ gìn các cái quy định của pháp luật.
Tôi hy vọng rằng là quận 9 cũng như các quận khác sẽ có những cái bước triển khai hợp lý.
Để mà khai thác được đầy đủ các tính năng, đặc biệt là các những tính năng về trí tuệ nhân tạo.
Của cái hệ thống quản lý điều hành camera này.
Để góp phần xây dựng cái đề án đô thị thông minh mình mang lại những hiệu quả thật sự cho người dân thành phố.
Thời gian qua, tp hcm đã thành lập nhiều trung tâm điều hành thông minh.
Như trung tâm điều hành y tế thông minh, trung tâm điều hành giáo dục thông minh.
và nhiều hệ thống giám sát quản lý giao thông trên địa bàn thành phố.
Qua đó thực hiện quá trình chuyển đổi số, hướng đến xây dựng chính quyền số.
Đáp ứng các mục tiêu chiến lược của tp hcm về phát triển đô thị thông minh.
Thưa quý vị, nhằm tạo động lực cho các cơ sở giáo dục đào tạo và học sinh sinh viên.
Trong việc hình thành ý tưởng dự án khởi nghiệp, trải nghiệm thực tế về các hoạt động khởi nghiệp.
Và để thử sức mình với những kiến thức, kỹ năng khởi nghiệp.
Ngày 21 tháng 7 tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã phát động cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp năm 2000.
Cuộc thi học sinh sinh viên với ý tưởng khởi nghiệp năm nay có hơn 20 cơ sở giáo dục và đào tạo.
80 trường đại học và hơn 500 em học sinh sinh viên khu vực phía Nam.
Đây là lần thứ ba cuộc thi được diễn ra trên quy mô toàn quốc.
Cuộc thi năm nay với 5 vòng thi: cơ sở, bán kết, đào tạo, bình chọn và vòng chung kết.
Vòng thi cơ sở do các cơ sở đào tạo, sở giáo dục đào tạo tổ chức thi hoặc xét chọn hồ sơ.
Vòng bán kết, ban giám khảo chọn ra 50 dự án của sinh viên và 20 dự án của học sinh.
Vòng chung kết thi hai chặng ngày 18 và 19 tháng 12 tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Chặng 1 chấm thi trực tiếp tại gian hàng của dự án.
Chọn 12 dự án học sinh sinh viên, 7 dự án học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Chặng 2 thuyết trình dự án trước ban giám khảo tại các phòng thi được bố trí.
Trong ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh sinh viên năm 2020.
Chọn 15 dự án sinh viên, 10 dự án học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông để trao giải.
Chuyển sang chuyên mục văn hóa, xin mời quý vị cùng đến với những con đường bích họa tại Huế.
Có thể nói những con đường bích họa đã trở thành điểm nhấn ấn tượng.
Với các sắc màu phản ánh đời sống, sinh hoạt đặc trưng của người dân.
Cũng như nét văn hóa của vùng đất cố đô.
Tuy nhiên, để những con đường đó phát huy giá trị đi đúng hướng.
Cần có sự định hình, định hướng của các nhà chuyên môn, các cơ quan quản lý.
Làm sao vừa quảng bá du lịch vừa phù hợp với cảnh quan chung của từng địa phương.
Hiện ở Huế có ba con đường bích họa nằm ở thôn Ngư Mỹ Thạnh, xã Quảng Lợi, huyện Quảng Điền.
Đường Huyền Trân Công Chúa, phường Thủy Biều, thành phố Huế.
Những bức họa ở những con đường này được vẽ khung cảnh Huế.
Từ đầm phá Tam Giang, những điểm du lịch nổi tiếng cho đến nhịp sống đời thường của người dân.
Và mới đây nhất là đường Bích Họa cuối đường Nguyễn Sinh Cung thuộc xã Phú Thượng, huyện Phú Vang.
Bức bích họa về sông Hương.

Đây được xem là kỷ lục về bức vẽ sông Hương dài nhất từ trước tới nay.
Con đường bích họa nằm trong đường Kiệt Huyền Trân Công Chúa.
Dẫn lên di tích Lăng Vua Tự Đức, thắng cảnh đồi Vọng Cảnh.
Và làng nghề làm hương nổi tiếng ở phía tây thành phố Huế.
Những bức họa vẽ graphic trên con đường bích họa.
Trên một dãy tường dài khoảng hơn 1 km với nhiều chủ đề tranh khác nhau.
Nhưng vắng bóng những bức tranh làng quê mộc mạc.
Cảnh sông Hương núi ngự hữu tình.
Hay những di tích thắng cảnh nổi.
Tiếng của vùng đất cố đô.
Mà chủ yếu là những nhân vật trong các bộ phim hoạt hình thiếu nhi nổi tiếng.
Hay những hình thù ngộ nghĩnh.
Theo tìm hiểu, trước đó đây là một bức tường thành bị bỏ hoang.
Sau này đã có hơn 100 họa sĩ trẻ Huế.
Cùng nhiều họa sĩ trong và ngoài nước.
Biến hóa nơi đây thành một bức tranh khổng lồ sinh động.
Huế là một cái thành phố mà bất cứ đưa.
Bất cứ một yếu tố văn hóa nào dù mới hay cũ.
Thì cũng phải phù hợp.
Cái sự phát triển bền vững của văn hóa Huế.
Về tâm thức người Huế.
Và đặc biệt nhất là phải phát huy được truyền thống văn hóa Huế.
Ngay cả việc chọn Huế mà trang trí.
Hay làm những cái đường bích họa nào đấy.
Thì nên cân nhắc giữa rất nhiều mối quan hệ giữa cư dân.
Với là cái hoạt động cộng đồng của cái tranh minh họa đó.
Bên cạnh việc làm đẹp cho không gian nghệ thuật cộng đồng.
Việc định hướng đường bích họa cũng cần được tính toán làm sao.
Vừa quảng bá du lịch.
Vừa phù hợp với cảnh.
Quang Trung ở từng địa phương.
Để mà đưa cái hoạt động này nó vào đúng khuôn khổ.
Thì theo tôi thì cần phải có một cái sự định hình.
Một cái sự định hướng.
Để cho các cái tác phẩm nghệ thuật này nó đảm bảo theo đúng cái quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì phải có những ý kiến của những nhà chuyên môn.
Trong cái việc mà lựa chọn thẩm định những cái tác phẩm để đưa lên các cái tranh bích họa.
Hy vọng rồi đây những con đường bích họa sẽ tiếp tục.
Vừa là điểm đến du lịch ấn tượng ở Huế.
Vừa giữ được sự cân bằng hài hòa giữa nghệ thuật với cộng đồng.
Tạo một không gian văn hóa với các tác phẩm có giá trị nghệ thuật để quần chúng thưởng thức.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Nhiều thay đổi trong dự thảo thông tư số 70 về đăng kiểm xe cơ giới đường bộ.
Hàng trăm suất ăn cùng nhiều bộ quần áo mới từ chương trình Buổi chiều yêu thương.
Đã được trao tận tay và sẵn sàng phục vụ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Chuyển sang những tin tức về giao thông.
Thưa quý vị, gây tai nạn giao thông rồi bỏ chạy là một trong những hành vi đáng lên án trong xã hội.
Cho thấy văn hóa giao thông của một bộ phận người dân còn thiếu.
Có lẽ chính quý vị cũng sẽ có những ý kiến khác nhau sau khi theo dõi clip sau đây của chúng tôi.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 38 phút ngày 17 tháng 7 trên đường An Dương Vương, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Được camera hành trình của ô tô đi lại.
Cụ thể, người đàn ông phóng xe máy với tốc độ cao bên làn ngược chiều.
Đã tông trúng đôi nam nữ trên xe máy sang đường ẩu.
Vụ va chạm khiến xe máy mất lái, tông trúng tài xế xe công nghệ đang lưu thông đúng làn đường.
Cú tông mạnh khiến tài xế GrabBike và người đàn ông phóng xe máy ngã văng xuống đường.
Hai xe máy hư hỏng nặng.
Hành vi này đã gây nhiều bức xúc trên mạng xã hội.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại tỉnh Bình Thuận.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Thuận tước giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Có thời hạn đối với nhà xe Anh Trinh và thực hiện thanh tra toàn diện hoạt động của nhà xe này.
Qua đó xác định trách nhiệm của doanh nghiệp đối với vụ tai nạn trên.
Đồng thời, Tổng cục Đường bộ Việt Nam xử lý các điểm đen tai nạn giao thông.
Huy động nguồn lực triển khai phương án khẩn cấp để lắp đặt giải phân cách.
Giữa các tuyến đường có nguy cơ cao về xung đột giao thông.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu các địa phương trên cả nước siết chặt việc quản lý đối với các doanh nghiệp vận tải.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ trọng điểm có lưu lượng phương tiện giao thông cao.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến để sửa đổi bổ sung thay thế thông tư số 70 năm 2000.
Quy định về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đối với phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong đó đáng chú ý sẽ thay đổi màu tem đăng kiểm với từng loại phương tiện.
Cũng như đăng kiểm tại chỗ đối với các phương tiện vận tải đặc thù.
Để hiểu rõ hơn, mời quý vị cùng theo dõi.
Một trong những điểm đáng chú ý đó là việc quy định tem đăng kiểm dùng cho xe ô tô kinh doanh vận tải.
Có màu sắc khác với phương tiện không kinh doanh vận tải.
Quy định này từng được áp dụng trong những năm trước đây và tạo hiệu quả phục vụ công tác giám sát, quản lý vận tải.
Điều này được đánh giá tháo gỡ những khó khăn trong quá trình đăng kiểm đối với người dân.
Cấp giữa cái tem có kinh doanh vận tải, tem không kinh doanh vận tải.
Ở các trung tâm đăng kiểm nó.
Có những cái thủ tục mà nó hay gây đến cái nhầm lẫn.
Chính vì vậy mà trong quá trình soạn thảo thông tư 70.
Thì chúng tôi đã bỏ cái quy định này.
Tuy nhiên đến năm 2020.
Thì cái nghị định số 10 của Chính phủ đã đưa ra.
Thì đã giao trách nhiệm cho Bộ Giao thông vận tải.
Nghiên cứu đưa ra màu sắc tem riêng đối với xe có kinh doanh vận tải.
Bởi vì cái lý do là cái việc mà kiểm soát đối với xe kinh doanh vận tải ở trên đường.
Thì nó hiện tại là nó đang gặp rất nhiều những cái.
Vướng mắc và khó khăn.
Ngoài ra, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết thêm.
Nội dung dự thảo sửa đổi, bổ sung thông tư số 70.
Sẽ bổ sung trường hợp xe cơ giới hoạt động đặc thù trong phạm vi hẹp.
Đặc biệt sẽ tạo điều kiện cho các phương tiện được kiểm định.
Bên ngoài trung tâm đăng kiểm như xe cơ giới quá khổ, quá tải.
Không được vào dây chuyền kiểm định, xe hoạt động tại các vùng đảo, vùng sâu, vùng xa.
Qua quá trình thực hiện thì nó sẽ còn bổ sung thêm một số.
Những loại phương tiện hoạt động ở trong các vùng mà có liên quan đến.
An toàn, an ninh như sân bay chẳng hạn.
Bởi vì người ta sẽ không ra khỏi được sân bay để người ta đi thực hiện kiểm định.
Thì những cái phương tiện đấy cũng được phép kiểm định ngoài dây chuyền.
Trong quá trình đấy thì các đăng kiểm viên đi thực hiện kiểm định.
Ngoài dây chuyền đấy thì đều giao cho các đảng viên có kinh nghiệm trước đây.
Để thực hiện kiểm định những phương tiện này.
Ngoài ra, nếu được áp dụng thực tế, thông tư 70 sẽ giải quyết được.
Những khó khăn trong quá trình kiểm định liên quan đến giấy tờ phương tiện thanh lý.
Phương tiện mua bán ngân hàng.
Đặc biệt, những phương tiện bị phạt nguội sẽ được cấp giấy kiểm định 15 ngày tạm thời.
Để hoàn thành các thủ tục nộp phạt.
Hiện các nội dung của thông tư vẫn đang được lấy ý kiến của người dân.
Và các cơ quan chức năng trên các website của Cục Đăng kiểm.
Quý vị thân mến, quý vị quan niệm như thế nào là hạnh phúc?
Hạnh phúc giản đơn là được cho đi và được.
đồng ý không
Kém may mắn hơn chúng ta.
Đó là những lời bộc bạch của chị em Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cũng xuất phát từ những tấm lòng đó mà trong suốt hơn 4 tháng qua.
Hàng trăm suất ăn nóng hổi cùng nhiều bộ quần áo tươm tất.
Từ chương trình Buổi chiều yêu thương đã được trao tận tay.
Và sẵn sàng phục vụ người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn. Lúc đầu tiên mà khi phát là tụi chị xin các mạnh.